Có một thực trạng đáng báo động, đó là Việt Nam đứng thứ 18 trên 20 nước có tỷ lệ ung thư dạ dày cao nhất thế giới.
Thói quen sinh hoạt không hợp lý, lười vận động cùng với tình trạng nhiễm vi khuẩn HP khiến cho tỷ lệ mắc bệnh ung thư dạ dày ở nước ta đang ngày càng gia tăng và có xu hướng trẻ hóa.
Người đàn ông này nhập viện trong tình trạng loét dạ dày với biểu hiện tức bụng và đau âm ỉ.
Sau khi được chẩn đoán, anh vẫn chưa thể tin mình mắc ung thư dạ dày giai đoạn sớm.
Những cái biểu hiện bệnh lúc đầu ấy, thì nó chỉ là đau thượng vị.
Mà như ở quê tôi thì cũng rất nhiều người bị đau dạ dày.
Có những người mà người ta đau dạ dày phải đến hàng chục năm nay, người ta cũng không có vấn đề gì cả.
Tôi cho rằng là cái bệnh đau dạ dày thì chắc là nó không đến mức độ là như ngày hôm nay là tôi bị như thế này.
Còn bệnh nhân nữ này mắc ung thư dạ dày giai đoạn đầu khi mới chỉ 25 tuổi.
Từ một cô gái với cân nặng trên 50 kg, nhưng sau khi mắc bệnh chỉ còn 30 kg. Em hay bị đau lưng khi mà bị đói, mà ăn xong thì nó hết.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện K phẫu thuật cho khoảng 15 trường hợp mắc ung thư dạ dày với các yếu tố nguy cơ khác nhau.
Điều đáng nói, nếu như trước đây, đối tượng mắc ung thư dạ dày chủ yếu là những người trên 40 tuổi.
Thì gần đây xu hướng trẻ hóa của căn bệnh này ngày càng tăng, thậm chí có những trường hợp chỉ mới 20, 25 tuổi.
Muốn giảm bớt cái số lượng mắc, tỷ lệ mắc ung thư dạ dày thì chúng ta phải phòng bệnh và sàng lọc phát hiện sớm.
Đặc biệt đối với những bệnh nhân mà mắc nhiễm vi khuẩn HP thì phải được điều trị một cách rất là triệt căn và bài bản.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nên đi tầm soát ung thư dạ dày để phát hiện sớm và hiệu quả điều trị.
Sẽ đạt kết quả cao hơn.